Theo Đại tá Nguyễn Duy Ngọc, quá trình chỉ đạo các đơn vị, cơ quan điều tra của Công an thành phố xác minh các chứng cứ, căn cứ mà các nguồn thông tin, đến nay có thể khẳng định và kết luận hành vi xô xát giữa hai bên là có. Khi lực lượng đang bảo vệ hiện trường.
Và lúc bấy giờ ấy là cũng không có xuất trình được các cái thẻ nhà báo cũng như giấy giới thiệu cần thiết theo yêu cầu của những người bảo vệ hiện trường. Và trong cái quá trình ấy yêu cầu thì giữa hai bên có xô xát.
Cũng theo Đại tá Nguyễn Duy Ngọc, ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an thành phố Hà Nội cũng đã tổ chức cho phóng viên Quang Thế đi khám thương tích.
Thì chúng tôi cũng đã tổ chức cho nhà báo Quang Thế đi khám thương tích.
Thì quá trình khám thương tích và căn cứ vào bản thân mình thì khẳng định là không có thương tích đối với nhà báo Quang Thế.
Thế và nhà báo Quang Thế cũng từ chối cái yêu cầu đi trưng cầu giám định về sức khỏe.
Với những cái hành vi của đồng chí Hưng thì căn cứ vào cái quy tắc ứng xử của lực lượng công an nhân dân thì chúng tôi đã quyết định là giao cho ban chỉ huy công an huyện Đông Anh.
Cùng với ở phòng tổ chức cán bộ căn cứ vào các quy định cụ thể hiện hành của ngành công an và đã tổ chức kiểm điểm và xử lý kỷ luật với hình thức khiển trách đối với đồng chí Hưng.
Đối với đồng chí Thuyên thì chưa có cái hành động cụ thể và gây ra các cái tác hại cụ thể đối với ai thì chúng tôi đã yêu cầu kiểm điểm và phê bình rút kinh nghiệm.
Còn đối với nhà báo Trần Quang Thế thì căn cứ vào Nghị định 67.
Xử lý vi phạm hành chính với những hành vi mà đi vào khu vực hiện trường mà không được phép.
Thế rồi tác nghiệp chụp ảnh ở tại cái hiện trường của vụ án không được phép.
Để xe, phương tiện của mình làm cản trở giao thông theo luật giao thông đường bộ, đường sắt, vân vân.
Căn cứ vào Nghị định 167 về xử lý hành chính thì chúng tôi sẽ ra các cái quyết định xử lý hành chính đối với.
Nhà báo Trần Quang Thế vào một cái.